Được giới thiệu giữ chức Tổng Thanh tra Chính phủ nhiệm kỳ 2016-2021. Chiều nay, sau khi công bố kết quả kiểm phiếu, Quốc hội sẽ tiến hành biểu quyết thông qua nghị quyết về phê chuẩn việc bổ nhiệm đối với ông Nguyễn Văn Thể và ông Lê Minh Khái.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về một số nội dung còn có ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật các tổ chức tín dụng.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu còn băn khoăn về những quy định liên quan đến việc tái cơ cấu các tổ chức tín dụng yếu kém.
Cũng như trách nhiệm của người cơ cấu lại tổ chức tín dụng được kiểm soát đặc biệt.
Cho ý kiến về trách nhiệm của người cơ cấu lại tổ chức tín dụng được kiểm soát đặc biệt.
Theo đại biểu Đinh Duy Vượt, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Gia Lai, thì người được phân công nhiệm vụ này cần có cơ chế đặc biệt.
Qua tìm hiểu, nhiều cán bộ có năng lực, trách nhiệm được giao làm nhiệm vụ này, họ ví như đang đi tháo ngòi nổ của bom.
Bởi vì việc cơ cấu lại, xử lý một tổ chức tín dụng yếu kém rất phức tạp và phụ thuộc vào rất nhiều vào yếu tố.
Trong khi đó, quá trình cơ cấu lại, xử lý các tổ chức tín dụng được kiểm soát, đặc biệt đòi hỏi phải có các quyết định, giải pháp xử lý hiệu quả.
Thậm chí không có tiền lệ cũng như chưa có quy định pháp luật rõ ràng nhằm ngăn chặn kịp thời, giảm thiểu.
Ro lan truyền ảnh hưởng đến mức độ an toàn lành mạnh của cả hệ thống.
Tổ chức tín dụng, nhất là đảm bảo quyền và lợi ích của người gửi tiền.
Chính vì vậy, theo tôi vẫn rất cần có quy định cụ thể về trách nhiệm đối với người tham gia cơ cấu lại tổ chức tín dụng yếu kém.
Ngay tại dự thảo luật nhằm đảm bảo nguồn nhân lực chất lượng, quyết liệt, vững chí, vững tâm.
Trong khi đó, cho ý kiến vào việc chi trả cho người gửi tiền khi tổ chức tín dụng bị phá sản.
Nhiều đại biểu cho rằng dự án luật cần làm rõ có chi trả đầy đủ tiền gốc và lãi cho người dân hay không.
Bởi nếu không chi trả đầy đủ sẽ gây mất niềm tin trong người dân.
Theo tôi, nếu không trả đầy đủ cho dân thì sẽ gây tác hại cho cả nền kinh tế và mất trật tự an toàn xã hội.
Dân sẽ mất niềm tin vào ngân hàng và nhà nước và sẽ đồng loạt rút tiền gửi, sẽ ảnh hưởng rất lớn đến việc huy động vốn.
Tuy nhiên, tại điểm B khoản 1 điều 146 có quy định giao cho Chính phủ được áp dụng biện pháp đặc biệt.
Nhằm đảm bảo an toàn hệ thống tín dụng, trật tự an toàn xã hội.
Vậy biện pháp đặc biệt ở đây là gì? Phải quy định rõ ràng, không thể mập mờ, dân sẽ khó tin vào pháp luật.
Theo các đại biểu, xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng yếu kém, cần thiết phải có các biện pháp hỗ trợ.
Để giúp các tổ chức tín dụng có triển vọng phục hồi, tránh nguy cơ đổ vỡ gây mất an toàn hệ thống.
Một số ý kiến cũng đề nghị cần cân nhắc quy định về phương án phá sản các tổ chức tín dụng.
Trên cơ sở đánh giá tác động một cách kỹ lưỡng, thận trọng, chặt chẽ khi triển khai phương án này trong thực tiễn.
Ngày 25 tháng 10, tại Đại sứ quán Việt Nam ở Bangkok, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã có cuộc gặp gỡ.
Với cán bộ nhân viên đại sứ quán, đại diện kiều bào và cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống tại Thái Lan.
Vui mừng được gặp gỡ và nói chuyện với đồng bào.
Đang sinh sống và làm việc tại Thái Lan, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cho biết.
Đảng và Nhà nước luôn trân trọng những đóng góp tích cực của kiều bào Việt Nam tại Thái Lan.
Cho các cuộc kháng chiến, bảo vệ Tổ quốc và xây dựng đất nước hiện nay.
Phó Chủ tịch nước đánh giá cao tình cảm của cộng đồng người Việt tại Thái Lan với những nỗ lực bảo tồn văn hóa Việt.
Và thúc đẩy quan hệ hữu nghị, đối tác chiến lược giữa hai nước.
Phó Chủ tịch nước mong muốn kiều bào Việt Nam ở Thái Lan tiếp tục hướng về đất nước.
Giáo dục cho các thế hệ con cháu duy trì bản sắc văn hóa Việt, tiếng Việt, truyền thống yêu nước.
Và quảng bá hình ảnh của đất nước, con người, văn hóa Việt Nam trên đất Thái Lan.
Vừa qua, Tỉnh ủy Hậu Giang đã tổ chức hội nghị thông báo nhanh kết quả hội nghị lần thứ 6.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 cho cán bộ chủ chốt của tỉnh.
Các đại biểu đã nghe thông báo nhanh các nội dung quan trọng về tình hình kinh tế.
xã hội ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười chín
2017 và nhiệm vụ năm 2018 về tăng cường công tác bảo vệ, chăm sóc.
Và nâng cao sức khỏe nhân dân trong tình hình mới.
Sắp xếp lại tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Báo cáo các công việc quan trọng của Bộ Chính trị đã giải quyết từ sau Hội nghị Trung ương năm.
Đến Hội nghị Trung ương 6, xem xét một số vấn đề về công tác cán bộ.
Trên cơ sở các nội dung quan trọng nêu trên, tỉnh Hậu Giang chỉ đạo từ nay đến hết tháng 10 này.
Các đảng ủy trực thuộc.
Phải triển khai đến tất cả cán bộ đảng viên.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế cũng vừa tổ chức hội nghị tỉnh ủy lần thứ 9 khóa 15 mở rộng.
Nhằm thông báo kết quả hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Đến cán bộ chủ chốt của tỉnh và bàn thảo một số nội dung quan trọng khác.
Hội nghị Trung ương 6 khóa 12 diễn ra tại Hà Nội đã nghiên cứu thảo luận thẳng thắn.
Đóng góp nhiều ý kiến quan trọng vào các báo cáo và đề án.
Bộ Chính trị đã tiếp thu tối đa và giải.
Những vấn đề còn có ý kiến khác nhau.
Ban Chấp hành Trung ương đã thống nhất cao thông qua các nghị quyết, kết luận của Trung ương.
Sau hội nghị này, nội dung kết quả hội nghị Trung ương 6 khóa 12.
Sẽ được các cán bộ chủ chốt triển khai tới toàn bộ đảng viên.
Mới đây, Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã bắt giữ nhóm đối tượng.
Để điều tra làm rõ hành vi hành hung bác sĩ khi đang cấp cứu cho bệnh nhân.
Tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba, Đồng Hới.
Các đối tượng hành hung bác sĩ Trần Văn Sơn gồm Phan Trung Thông 33 tuổi, Lê Minh Hải 22 tuổi.
Đều trú tại phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới và Phan Hoàng Diệu, 26 tuổi, trú tại phường Hải Đình, thành phố Đồng Hới.
Trước đó vào 20 h ngày 23 tháng 10, tại khoa cấp cứu Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Tiếp nhận một bệnh nhân bị tai nạn giao thông tên là Y Giang Long, quê ở tỉnh Gia Lai.
Trong lúc bác sĩ Trần Văn Sơn cùng 4 điều dưỡng tiến hành băng bó trị thương cho người bị tai nạn.
Thì xuất hiện một nhóm ba thanh niên là bạn của Long.
Nhóm này gọi người xảy ra va chạm giao thông với anh Long là anh Lê Trần Minh Tâm ra ngoài và đánh anh Tâm.
Ngay sau khi bác sĩ Sơn cấp cứu cho bệnh nhân Y Giang Long xong thì thấy anh Tâm bị đánh.
Bác sĩ Sơn chạy ra đưa anh Tâm vào cấp cứu thì bị ba đối tượng trên đánh trọng thương.
Trước hàng loạt vụ việc hành hung bác sĩ, Bộ.
Cho rằng về phương diện an ninh trật tự, hành hung người thi hành công vụ là vi phạm pháp luật.
Và người chịu thiệt hại nhiều nhất chính là bệnh nhân.
Không chỉ riêng ngành y tế lên án các vụ hành hung nhân viên y tế tại bệnh viện.
Bên lề Quốc hội, các đại biểu cũng bày tỏ sự bất bình trước số lượng và mức độ của các vụ việc này.
Ngày càng gia tăng trong thời gian gần đây.
Các đại biểu Quốc hội đều tỏ ra bất bình trước những vụ việc hành hung bác sĩ, nhân viên y tế trong thời gian qua.
Bởi bác sĩ không liên quan tới nguyên nhân gây tai nạn, thậm chí đang cấp cứu các bệnh nhân bị tai nạn.
Nhưng lại bị hành hung như người gây ra tai nạn.
Các vụ việc không chỉ xảy ra ở các bệnh viện tuyến trung ương mà đã lan xuống bệnh viện tuyến tỉnh, huyện.
Và mức độ ngày càng trầm trọng.
Điều này rõ ràng sẽ gây ra tâm lý bất an cho đội ngũ cán bộ y bác sĩ.
Một số đại biểu còn cho rằng ngành y tế dường như đang đơn thương độc mã trong cuộc chiến bảo vệ an toàn.
Cho nhân viên y tế và so sánh với một số lĩnh vực ngành nghề khác.
Tại sao những lĩnh vực khác, ví dụ như hàng không?
Một tiếp viên hàng không mà bị người khác đánh đập.
Thì người ta nói đó là đang là chống cái người thi hành công vụ.
Tại sao công an khi có một cái người khác mà chống lại thì quy về tội thi hành công vụ?
Cán bộ y tế của chúng tôi đang còn thực thi công vụ để cứu giúp cho bệnh nhân.
Thì lại không được coi như là đặng.
Chống lại người thi hành công vụ. Các đại biểu cũng kiến nghị, bên cạnh giải pháp các bệnh viện cần nâng cao chất lượng dịch vụ.
Để đáp ứng sự hài lòng của người bệnh thì trước mắt cũng cần xử lý nghiêm các trường hợp gây tổn thương.
Cho bác sĩ, nhân viên y tế, xử lý hình sự chứ không chỉ xử lý hành chính.
Đồng thời chính các bệnh viện phải siết chặt lại các quy định bảo đảm an toàn bệnh viện.
Nếu cho người nhà bệnh nhân vào thì nhiều khi người nhà bệnh nhân là không hiểu hết được cái phác đồ điều trị.
Hoặc là cứ cho rằng là người nhà bệnh nhân vào là phải cấp.
Cứu là phải cấp cứu và trong lúc đó có thể là có nhiều bệnh nhân cùng cấp cứu vào một lần.
Thì phải xử lý như thế nào, từng trường hợp như thế nào.
Vấn đề hành hung người đang thi hành công vụ tại các cơ sở hành chính sự nghiệp đã có quy định.
Trong luật khám chữa bệnh cũng được quy định trong các luật dân sự khác.
Tuy nhiên, pháp luật hiện hành chưa đủ mạnh và chưa có quy định bảo vệ trực tiếp quyền lợi.
Của nhân viên y tế ở nơi xảy ra các sự việc.
Nhận thức của người nhà bệnh nhân khi thực hiện nghĩa vụ trong khám chữa bệnh cũng còn hạn chế.
Thống kê cho thấy 70% các trường hợp bị tấn công là bác sĩ.
Hiện số bệnh nhân đã khỏi là trên 33.620, chiếm 97,6%. Số ổ dịch đã được khống chế qua 14 ngày không xuất hiện thêm bệnh nhân mới là trên 4.870, chiếm 95,31%. Hiện toàn thành phố còn khoảng 240 ổ dịch. Hiện điều kiện thời tiết vẫn thuận lợi cho muỗi truyền bệnh sinh sản và phát triển.
Vì vậy, Sở Y tế và thành phố đã chỉ đạo các địa phương cần tiếp tục triển khai quyết liệt.
Các biện pháp phòng chống dịch.
Trung tâm Y tế huyện Chương Mỹ, huyện Mỹ Đức và Trung tâm Y tế Dự phòng Hà Nội.
Tập trung lực lượng, trang thiết bị, hóa chất khử khuẩn, đồng thời phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tích cực triển khai các biện pháp vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh.
Tại các vùng bị ngập nước do mưa lũ thời gian qua.
Thôn Cư Bang, xã Cư Pơng, huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk bị đảo lộn từ những hoạt động.
Của nhà máy chế biến mủ cao su thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Phương Triều Đại.
Đặc biệt, thời gian gần đây, nguồn nước giếng đào của người dân cũng đã bị ô nhiễm không thể sử dụng được.
Mặc dù đã nhiều lần phản ánh với các cấp chức năng nhưng đến nay.
Tình trạng ô nhiễm môi trường ở đây vẫn chưa được khắc phục.
Theo phản ánh của người dân buôn Cư Ruốt, xã Cư Pông, kể từ khi nhà máy chế biến mủ cao su này.
Được xây dựng và đi vào hoạt động vào năm 2009 đến nay đã khiến cả làng phải chịu khổ.
Hàng ngày mùi hôi thối, bụi khói từ nhà máy theo gió sộc vào khu dân cư.
Khiến mọi sinh hoạt của người dân bị đảo lộn.
Nhiều người trong buôn, nhất là người già, trẻ nhỏ, mắc bệnh về đường hô hấp, tức ngực, viêm xoang.
Mời từ xã đến chính quyền địa phương rồi.
Nhưng mà họ không làm được.
Rồi dân là bức xúc, dân cứ lên là nói với lại là giám đốc Phương Triều Đại thôi.
Chứ cũng không làm cái gì.
Vào mùa mưa, hồ nước thải dâng cao theo nước mưa tràn ra ngoài.
Diện tích cây trồng xung quanh gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Thậm chí có một số hồ chứa nước thải là hồ đào bằng đất.
Nguồn nước thải ở đây thấm xuống lòng đất gây ô nhiễm nguồn nước ngầm.
Ảnh hưởng đến nguồn nước sinh hoạt của người dân.
Tôi lo sợ nguồn nước.
Ô nhiễm tôi đã đi xét nghiệm nước 2 năm nay rồi.
Nhưng mà cái giấy xét nghiệm đây vẫn không có ai quan tâm đến.
Bao nhiêu đoàn là cứ vô lại ra không thấy cái gì hết.
Mà trên công ty là cứ hứa hết đợt này đợt khác khắc phục khỏi mùi hôi.
Nhưng mà cuối cùng cũng không thấy hết.
Được biết, người dân buôn Cư Rút đã nhiều lần kiến nghị lên xã, huyện.
Yêu cầu phía công ty trách nhiệm hữu hạn Phương Triều Đại.
Có biện pháp hạn chế mùi hôi thối.
Thế nhưng nhiều năm nay, mức ô nhiễm ngày càng tăng.
Về trách nhiệm là của chính quyền địa phương là cũng đi khảo sát.
Hình như là với đoàn là 3-4 lần là đi kiểm định.
Nhưng mà ta kết luận là đảm bảo tiêu chuẩn, chả có ô nhiễm môi trường gì hết.
Còn lãnh đạo phòng Tài nguyên Môi trường huyện Krông Búk cho biết.
Huyện đã nhiều lần xuống kiểm tra.
Cũng như phối hợp với Sở Tài nguyên Môi trường tiến hành kiểm tra.
Công tác bảo vệ môi trường của nhà máy.
Tuy nhiên, thông qua các thông số đo đạc, kiểm tra môi trường của sở đều đạt tiêu chuẩn.
Qua kiểm tra thì công ty thực hiện đúng, đặc biệt là về cái nước thải.
Nước thải thì công ty không có đi thải ra bên ngoài.
Mà công ty là có một số cái hồ chứa rồi để rồi là lắng.
Lắng rồi bắt đầu là cặn bã rồi cái nước trong rồi bắt đầu là tái sử dụng lại.
Cho nên là cái việc mà có nước thải ra bên ngoài.
Thì tuyệt đối là không có trong khuôn viên, không có cái rỉ nước ra bên ngoài.
Trước tình trạng trên, người dân mong muốn Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Đắk Lắk.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Crong Búc và các ngành chức năng ở địa phương.
Sớm tiến hành thanh kiểm tra việc xử lý và xả thải của nhà máy chế biến mủ cao su này.
Để những hộ dân khu vực bị ô nhiễm ổn định cuộc sống và sản xuất.
Tiếp theo chương trình, Bộ Giao thông Vận tải chịu trách nhiệm chính các vi phạm ở.
Dự án BOT.
Hơn 28 tỷ đô la Mỹ vốn FDI rót vào Việt Nam trong 10 tháng.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội vừa ra nghị quyết về một số nhiệm vụ, giải pháp chính sách với các dự án BOT.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải chịu trách nhiệm chính các vi phạm ở các dự án BOT.
Theo Ủy ban Thường vụ Quốc hội, chủ trương đầu tư theo hợp đồng BOT là đúng đắn.
Giảm bớt gánh nặng ngân sách.
Tuy nhiên, việc triển khai còn nhiều bất cập như hệ thống văn bản pháp luật chưa đầy đủ.
Thẩm định phê duyệt dự án còn bất cập, thiếu minh bạch.
Hầu hết đều chỉ định thầu nhưng nhà thầu thiếu năng lực dẫn đến vi phạm trong quá trình thực hiện.
Các trạm bot đặt ở vị trí chưa hợp lý dẫn đến bức xúc trong dư luận.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng Bộ Giao thông Vận tải phải chịu trách nhiệm chính đối với những hạn chế.
Vi phạm của các dự án do Bộ quyết định đầu tư, đồng thời khẩn trương quyết định các dự án đã hoàn thành.
Để xác định thời gian thu phí, rà soát vị trí đặt trạm, bảo đảm hài hòa lợi ích giữa nhà nước.
Chủ đầu tư và người dân.
Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết.
Vốn FDI vào Việt Nam trong 10 tháng tăng tới 37,4% so với cùng kỳ năm 2017.
Cụ thể, tính đến ngày 20 tháng 10.
Cả nước có 2.070 dự án mới được cấp giấy chứng nhận đầu tư với tổng vốn đăng ký là 16,3 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 32,9% so với cùng kỳ năm 2016.
Có hơn 1 lượt dự án đăng ký điều chỉnh vốn đầu tư với tổng vốn đăng ký tăng thêm là 7,27 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 35,9% so với cùng kỳ.
Tổng giá trị góp vốn là 4,67 tỷ usd, tăng 58,8 so với cùng kỳ năm 2016.
Tính chung trong 10 tháng năm 2017.
Tổng vốn đăng ký cấp mới tăng thêm và góp vốn mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài đạt 28,24 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 37,4% so với cùng kỳ.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa quyết định ứng 1.100 tỷ đồng để trả nợ cho các nhà thầu đang thi công tuyến metro Bến Thành Suối Tiên.
Theo đó, số tiền trên sẽ được trích ở nguồn ngân sách để thanh toán trong khi chờ bổ sung kế hoạch vốn ODA từ trung ương.
Để kịp thời giải ngân.
Lãnh đạo thành phố yêu cầu Sở Tài chính phối hợp với các đơn vị liên quan nhanh chóng thu xếp.
Như vậy tính đến thời điểm này, thành phố Hồ Chí Minh đã bỏ ra hơn 2.000 tỷ để tạm ứng cho công trình này.
Từ năm 2016 đến nay, các ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện 72 vụ phá rừng.
Thiệt hại trên 40 ha rừng phòng hộ, rừng sản xuất. Các đối tượng cố tình phá rừng để trồng keo, khai thác gỗ.
Các đối tượng đã chặt đốt phá 16 ha.
Ha rừng sản xuất, 24 hectare rừng phòng hộ, tập trung ở các huyện miền núi Ba Tơ, Trà Bồng, Tây Trà.
Ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi đã xử lý hành chính 50 vụ vi phạm, xử lý hình sự 17 vụ xâm hại phá hoại rừng nghiêm trọng.
Và hiện đang tiếp tục điều tra 5 vụ.
Theo Chi cục Kiểm lâm Quảng Ngãi, các vụ phá rừng phòng hộ, rừng tự nhiên rải rác ở các vùng trọng yếu.
Nhiều trường hợp cố tình đốt phá rừng để lấy đất trồng keo.
Số vụ phá rừng thực tế cao hơn so với số vụ đã phát hiện, xử lý trong thời gian qua.
Hiện tỉnh Quảng Ngãi đang tập trung xác định lại ranh giới rừng phòng hộ, rừng sản xuất.
Chuyển đổi một số diện tích rừng giao khoán cho người dân sản xuất để hạn chế tình trạng xâm lấn tàn phá rừng.
Tăng cường tuần tra, xử lý nghiêm những trường hợp phá hoại, vi phạm bảo vệ rừng.
Trong những ngày qua, người dân ở xã Duy Vinh, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam luôn thấp thỏm lo âu.
Mỗi khi qua lại trên cây cầu Hà Tân bắc qua sông Bàn Thạch.
Cây cầu này được xây dựng cách đây hơn 20 năm, đến nay đã xuống cấp nghiêm trọng.
Tuy nhiên, vì cuộc sống nên hàng ngày người dân ở xã Duy Vinh vẫn phải qua lại trên chiếc cầu.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Cây cầu Hà Tân bắc qua sông Bàn Thạch nằm trên tuyến đường huyện nối liền từ xã Duy Vinh.
Đến thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam, được xây dựng và đưa vào sử dụng từ năm 1994.
Tuy nhiên, khoảng 5 năm trở lại đây, cây cầu này đã có dấu hiệu xuống cấp nghiêm trọng, gây mất an toàn giao thông.
Đây là hồi trước là cái chả kia kìa, cái già kia là nó bị lún.
Cái sau khi mà cái đập nó bị hư cái là xe nó chở vật liệu nhiều quá nè, cái là nó bị cái giàn đấy lún nữa.
Qua đây chứ đi qua tới đây là thấy cái chỗ này là rung á, không sợ không dám đi.
Thấy ngay cái cổm dốt à, hắn tưởng tượng như là sập ra đó. Dân ở đây là họ đi qua.

Theo thiết kế, cầu Hà Tân có chiều dài hơn 200 m, mặt cầu rộng 3,5 m với trọng tải đến 6 tấn.
Tuy nhiên vào năm 2012, một số nhịp cầu đã bị xuống cấp nên giới hạn trọng tải của cây cầu xuống còn 3,5 tấn.
Hiện tại, trong số 16 nhịp cầu thì có 2 nhịp cầu đã bị sụt lún.
Với trách nhiệm địa phương thì đã đóng barrier và đã có cái tình hình này đã báo cáo cho cấp trên đã từ lâu.
Nhưng cho đến nay thì vẫn chưa được.
Sự đầu tư nâng cấp sửa chữa cái này.
Nguyện vọng của địa phương thì bây giờ làm thế nào đó trước mắt phải nâng cấp để mà tạo điều kiện lưu thông hàng hóa đi lại.
Và về lâu dài thì nghĩ rằng cũng phải xây dựng một cái cầu mới mới đảm bảo được cái lưu thông này.
Thì hiện nay đối với địa phương thì chỉ tạo điều kiện cho dân đi lại bằng xe máy và xe đạp thôi.
Và cử cái lực lượng để mà túc trực theo dõi cái này.
Huyện cũng đã chỉ đạo cho xã là tổ chức là canh ở hai bên cầu và hướng dẫn nhân dân đi lại là để đảm bảo an toàn.
Đây là trục giao thông chính và vận chuyển hàng hóa này, nhân dân đi lại.
Thì nếu cầu này hư hỏng mà dẫn đến không thể đi được thì cũng rất ảnh hưởng đến nhân dân.
Tuy nhiên hiện nay thì đối với huyện thì việc đầu tư sửa chữa cầu và hoặc làm lại cầu mới là quá sức với huyện.
Về mặt giải pháp kỹ thuật trong thời gian đến mà để đảm bảo an toàn cho nhân dân thì cũng có đề nghị cấp trên quan tâm.
Trước tiên là có biện pháp gia cố để ổn định cầu.
Và sau này là có phương án.
Chi cụ thể xây dựng mới để đảm bảo an toàn cho nhân dân đi lại.
Do cầu Hà Tân bị sụt lún xuống cấp nghiêm trọng nên mỗi khi chở hàng hóa qua đây.
Bà con phải bốc sang các phương tiện nhỏ hơn để vận chuyển qua cầu, gây ảnh hưởng lớn đến sản xuất và đời sống của nhân dân.
Hiện đang là mùa mưa bão, để bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản của người dân ở địa phương.
Tỉnh Quảng Nam và huyện Duy Xuyên cần sớm có biện pháp gia cố, sửa chữa để người dân qua lại cầu được an toàn. Trong phần tin quốc tế, Liên minh châu Âu đề xuất tối đa 20 tháng chuyển tiếp Brexit. Hàng chục ngàn người dân Thái Lan xếp hàng tiễn đưa nhà vua quá cố. Theo nguồn tin.
Adulyadej diễn ra tại quảng trường Sanam Luang. Trong ngày hôm nay, đại diện hoàng gia và quan chức của 42 nước sẽ tham gia nghi lễ chính. Đoàn rước linh cữu gồm hàng ngàn người trong lễ phục sẽ đi một vòng quanh khu vực hoàng cung và điểm đến.